Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người nộp thuế hướng đến một môi trường quản lý thuế hiện đại.
Cục Thuế Hà Nội đang tiếp tục đề xuất thu thuế qua thẻ đối với cá nhân nộp thuế không dùng tiền mặt.
Trong năm 2020, Cục Thuế Hà Nội sẽ tiếp tục đề xuất với Tổng cục Thuế mở rộng các hình thức thu thuế không dùng tiền mặt.
Như máy POS đặt tại cơ quan thuế, Internet Banking, ví điện tử.
Bên cạnh việc điện tử hóa công tác thu nộp ngân sách, Cục Thuế cũng tiến hành xã hội hóa công tác hỗ trợ người nộp thuế thông qua các đại lý thuế.
Cụ thể, thông qua đại lý thuế, doanh nghiệp có thể tham vấn, thực hiện các thủ tục hành chính thuế một cách chính xác, thuận lợi, qua đó giảm chi phí tuân thủ cho người nộp thuế.